Sáng nay ngày 7 tháng 7, tại Mộc Châu, Sơn La, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Đã tới thăm, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại khu di tích lịch sử lưu niệm Trung đoàn 52 Tây Tiến.
Trung đoàn 52 Tây Tiến được thành lập vào năm 1947 để cùng phối hợp với lực lượng Pathet Lào bảo vệ biên giới Việt Nam Lào.
Mộc Châu là nơi tập kết của đoàn quân Tây Tiến.
Từ đây, các chiến sĩ của đoàn quân Tây Tiến đã tỏa đi khắp các mặt trận Tây Bắc và Thượng Lào.
Lập nên những kỳ tích vang dội góp phần vào thắng lợi chung của cách mạng Việt Nam.
Và làm tròn nghĩa vụ quốc tế cao cả với nước bạn Lào.
Khu di tích lịch sử lưu niệm Trung đoàn 52 Tây Tiến được xây dựng tại thị trấn Mộc Châu.
Nơi tập kết của đoàn quân Tây Tiến năm xưa để ghi lại hình ảnh, ghi nhớ công lao to lớn của đoàn quân Tây Tiến.
Với cách mạng nước nhà và với cách mạng nước bạn Lào.
Nét đặc sắc của khu di tích là ý tưởng thiết kế lấy theo nội dung bài thơ Tây Tiến của nhà thơ Quang Dũng.
Sau lễ dâng hương, tưởng niệm và tham quan khu di tích, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã cùng ghi sổ lưu niệm tại khu di tích.
Trong phần ghi sổ lưu niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân viết.
Tây Tiến gắn liền với chiến công oanh liệt của Trung đoàn 52, đoàn quân Tây Tiến oai hùng.
Mãi mãi các thế hệ trẻ Việt Nam sẽ ghi nhớ công lao của các chiến sĩ Tây Tiến.
Công trình di tích Tây Tiến rất có ý nghĩa giáo dục truyền thống yêu nước của thanh niên Việt Nam.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Đã tới thăm nhà máy chế biến thức ăn, trang trại bò sữa và nhà máy chế biến sữa của công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu.